Sau 3 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc, sáng nay 26 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh lần thứ 20.
Nhiệm ký 2020-2025 đã bế mạc, thành công tốt đẹp.
Đại hội đặt mục tiêu đến năm 2025, thu nhập bình quân đầu người đạt từ 130 đến 136 triệu đồng một người một năm.
Thu ngân sách nhà nước từ kinh tế trên địa bàn đạt trên 38 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 37,7 tỷ usd, tỷ lệ hộ nghèo còn dưới 1.
Đặc biệt, tỉnh tập trung quy hoạch và xây dựng chính sách phát triển kinh tế xã hội với tầm nhìn dài hạn.
Gắn công nghiệp hóa với phát triển mở rộng không gian đô thị văn minh hiện đại.
Phát huy lợi thế so sánh, tăng cường liên kết vùng, tạo động lực mới với vai trò cực tăng trưởng của vùng thủ đô.